Đứa con khỏe mạnh cả về chiều cao, về cân nặng và sự phát triển trí tuệ.
Tuy nhiên cũng sẽ rất đau đầu cho những gia đình nào đó.
Có những ông bố bà mẹ có những đứa con của mình.
Còi cọc, thiếu gọi là người ta gọi là suy dinh dưỡng.
Hoặc thậm chí là có những gia đình mà cho con ăn nhiều quá dẫn đến việc mà thừa cân béo phì.
Vậy thì ngay lúc này đây rất là muốn Phó Giáo sư Nguyễn Thị Lâm chia sẻ.
Cái chế độ dinh dưỡng dành cho những bé mà gọi là còi cọc.
Và những bé mà thừa cân béo phì sẽ phải có chế độ dinh dưỡng như thế nào?
Vâng, ở đây thì chúng ta thấy rằng là đúng là bức tranh của Việt Nam.
Chúng ta thì vừa các cháu vừa mới suy dinh dưỡng rồi thiếu vi chất rất là nhiều.
Nhưng bên cạnh đó, đặc biệt là khu vực thành phố và thị xã các tỉnh.
Thì lại gia tăng cái vấn đề thừa cân béo phì.
Thế thì đứng về mặt các cháu suy dinh dưỡng này.
Đặc biệt là suy dinh dưỡng thấp còi hay gọi là thấp chiều cao theo tuổi.
Thì đây là vấn đề còn có ý nghĩa sức khỏe cộng đồng ở Việt Nam.
Tức là cứ 4 trẻ dưới 5 tuổi còn một cháu bị suy dinh dưỡng thể thấp còi.
Mà đặc biệt là cái thể suy dinh dưỡng thấp còi nó ảnh hưởng đến cái chiều cao khi trưởng thành.
Ví dụ những cháu hồi nhỏ bị suy dinh dưỡng thấp còi thì đến 18 tuổi.
Chiều cao trung bình của các cháu thiệt thòi từ 5 đến 10 cm.
So với cái tiềm năng di truyền bố mẹ truyền cho cháu.
So với nếu cháu không bị suy dinh dưỡng thì cháu cao thêm khoảng 5 đến 10 cm.
Thì đây là vấn đề rất là quan trọng.
Thì đặc biệt nuôi dưỡng những cái cháu mà đang suy dinh dưỡng.
Rồi có thể kèm theo biếng ăn.
Và đặc biệt là suy dinh dưỡng thấp còi thì chúng ta cũng phải tìm nguyên nhân.
Chúng ta biết rằng nguyên nhân của suy dinh dưỡng thấp còi nhiều khi.
Nó là nguyên nhân suy dinh dưỡng từ trong bào thai.
Và đặc biệt khi đẻ ra thì có những bà mẹ kiến thức kém.
Cho nên là không thực hiện cái nuôi con bằng sữa mẹ.
Rồi ăn bổ sung không đủ chất dinh dưỡng.
Làm cho cả quá trình các cháu bị thiếu hụt các chất dinh dưỡng.
Bên cạnh đó thì các bệnh nhiễm trùng như viêm phổi, tiêu chảy xảy ra.
Kết hợp làm cho cháu bị suy dinh dưỡng thấp còi.
Thế nuôi dưỡng những cái cháu suy dinh dưỡng thấp còi.
Thường chúng tôi ngồi tư vấn cũng gặp rất là nhiều trường hợp.
Và kèm theo suy dinh dưỡng thấp còi thì đấy là biếng ăn.
Đấy là thiếu vi chất dinh dưỡng.
Ví dụ như là thiếu máu, thiếu sắt, thiếu kẽm, thiếu vitamin D.
Canxi là thường xảy ra ở trên những cái cháu này.
Và để mà tư vấn cho các cháu thì chúng ta lại phải hỏi xem là bà mẹ đang nuôi các cháu như thế nào.
Thường thì tôi thấy rằng đến 10 bà mẹ thì đến 9 hoặc 10 bà mẹ trả lời là chế độ ăn của các cháu.
Ví dụ đang ăn dặm các mẹ thì chú ý đến thịt cá trứng sữa đấy.
Nhưng mà nhiều mẹ này quên cho chất béo, cho rất ít.
Ví dụ trẻ từ 9 tháng trở ra chúng ta phải một cái bát bột cháo của các cháu.
Phải hai thìa cà phê, tức là 10 gram.
Mỡ thì có khi các mẹ chỉ cho được 2 gram cho một bát như vậy.
Thì cái năng lượng của chất béo rất nhiều.
Cái điều này nó làm cho các cháu không tăng cân được.
Rồi chúng ta thấy rằng các mẹ lại không biết cách chọn thực phẩm.
Giàu sắt, giàu kẽm hay là bổ sung vitamin D.
Cho cháu đủ sữa, cho đủ canxi.
Thì các cháu cũng thiếu vi chất và ảnh hưởng lâu dài đến cái tăng trưởng chiều cao của các cháu.
Với những cái cháu này chúng ta cũng phải xem là đường tiêu hóa.
các cháu cũng phải xem đường tiêu hóa
có vấn đề gì không
Ví dụ như mẹ bảo cháu nhà tôi hay bị rối loạn tiêu hóa.
Hay là cháu thì táo bón chẳng hạn.
Thì chúng ta lại cũng phải tư vấn để điều chỉnh cái chế độ ăn cho cháu.
Để mà cái đường tiêu hóa của cháu nó cũng khỏe mạnh.
Thì các cháu mới có thể hấp thu các cái chất dinh dưỡng khi mà mẹ lại cung cấp đủ.
Thế đối với các cháu béo phì.
Thực ra thì béo phì nhiều mẹ cũng cứ hiểu lầm là.
Béo phì đấy là các cháu đang thừa dinh dưỡng.
Nhưng mà thực ra các cháu béo phì chỉ thừa là thừa năng lượng thôi.
Mà nó có từ đâu?
Ví dụ ăn từ cơm, từ bánh kẹo ngọt, nước ngọt.
Các cháu ăn nhiều thì dẫn đến thừa cân.
Nhưng những cháu béo phì vẫn thiếu vi chất dinh dưỡng.
Vẫn thiếu máu, thiếu sắt, thiếu kẽm, thiếu canxi, thiếu vitamin D.
Chúng tôi gặp rất nhiều, đặc biệt là.
Chúng ta ngay cả những cháu đang bú mẹ rất bụ bẫm.
Nhưng mà còi xương thể bụi.
Tức là thiếu vitamin D và canxi trong khẩu phần ăn.
Thì tôi thấy nhiều mẹ cũng sai lầm nữa là.
Con béo phì, mẹ sợ béo phì và cắt sữa khẩu phần ăn của con.
Thì cái điều này nó ảnh hưởng đến cái chiều cao của con.
Thì khuyên các mẹ là.
Con có béo phì thì nếu cắt thì cắt bớt cơm.
Cắt bớt nước ngọt, bánh kẹo ngọt.
Hoặc các món mà rán nhiều chất béo.
Chứ đừng có cắt sữa của con.
Mà con có khi một năm không tăng chiều cao.
Nếu mẹ cắt bỏ cái khẩu phần sữa của con ạ.
Xin được cảm ơn những chia sẻ từ phía Phó Giáo sư.